Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ tuyên dương các đội tuyển tham gia hội thao quân sự quốc tế.
Năm 2019 Army Games và đem về nhiều thành tích đáng tự hào.
Sự buổi lễ tuyên dương trang trọng này có Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Hội thao quân sự Army Games có sự tham gia của 223 đội tuyển đến từ 39 nước khác nhau trên thế giới.
Do Liên bang Nga chủ trì và được tổ chức tại 9 quốc gia.
Đoàn Quân đội Nhân dân Việt Nam đã cử 8 đội tuyển tham gia và giành được những kết quả đáng ghi nhận.
Tiêu biểu là đội tuyển xe tăng xếp thứ hai và giành huy chương bạc.
Đội tuyển hóa học đạt huy chương đồng và 4 giải cá nhân.
Đội tuyển quân y Việt Nam xếp vị trí thứ 7 trong số 11 nước tham gia.
Đội tuyển Liên hoan văn hóa các dân tộc tình bạn không biên giới đã giành hai giải nhất.
Đặc biệt, phân đội công binh xung kích đã được ban tổ chức trao giải tổ công binh xung kích xuất sắc nhất.
Tại lễ tuyên dương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng trao tặng bằng khen cho các cá nhân và.
Năm tập thể có thành tích xuất sắc tham gia Army Games 2019.